Mới đây, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế thông báo ghi nhận trường hợp mắc cúm Ah9 đầu tiên tại Việt Nam.
Đó là bệnh nhân nam 37 tuổi, cư trú tại xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Ngày mười tháng 3, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt và tự mua thuốc điều trị nhưng không thường xuyên.
Bệnh nhân đến khám và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm vào ngày 16 tháng 3 được chẩn đoán viêm phổi nặng nghi do virus.
Kết quả xét nghiệm bước đầu phát hiện bệnh nhân dương tính cúm A có các đoạn gen tương đồng virus cúm A phân tuyết H9.
Mẫu bệnh phẩm được gửi tới Viện Pasteur tp hcm để xét nghiệm khẳng định.
Ngày 1 tháng 4, Viện Pasteur tp hcm phát hiện mẫu bệnh phẩm dương tính cúm A phân tuyết H9.
Viện đã tiếp tục thực hiện các xét nghiệm chuyên sâu để xác định phân nhóm.
Hiện tại, bệnh nhân đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Theo kết quả điều tra dịch tễ, nơi bệnh nhân sinh sống thuộc khu chợ buôn bán gia cầm.
Đồng thời trước cửa nhà bệnh nhân buôn bán gia cầm.
Xung quanh khu vực gia đình bệnh nhân sinh sống chưa ghi nhận gia cầm ốm mà chết.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được lập danh sách theo dõi sức khỏe.
Đến nay, chưa phát hiện triệu chứng viêm đường hô hấp và chưa ghi nhận ổ dịch viêm đường hô hấp trong cộng đồng nơi bệnh nhân sinh sống.
Đây là trường hợp mắc cúm Ah9 đầu tiên tại Việt Nam từ trước đến nay.
Trước đó vào hồi tháng 3 năm 2024, tại Khánh Hòa đã ghi nhận một trường hợp tử vong do mắc cúm Ah5N1 trên người. Tính từ năm.
Năm 2015 đến nay, ở khu vực Tây Thái Bình Dương ghi nhận 98 trường hợp mắc cúm Ah9N2.
Bao gồm hai trường hợp tử vong, cả hai trường hợp tử vong đều là những nạn nhân có bệnh nền.
Trong đó 96 trường hợp bệnh nhân ghi nhận tại Trung Quốc.
Có hai trường hợp ghi nhận tại Campuchia.
Hiện tại chưa có bằng chứng ghi nhận cúm Ah9N2 lây truyền từ người sang người.
Trên thế giới.
Từ cuối năm 2023 đến nay, tình hình dịch cúm gia cầm trên động vật diễn biến phức tạp.
Không chỉ ghi nhận nhiều đợt dịch bùng phát ở cúm gia cầm.
Mà tất cả khu vực còn ghi nhận cho thấy sự lây lan của các động vật có vú ngày càng gia tăng.
Tại Mỹ, ghi nhận giải rác trường hợp nhiễm cúm Ah5N1 lây từ gia súc ở nhiều bang.
Tại châu Á, tiếp tục ghi nhận nhiều đợt dịch bùng phát cúm gia cầm gây ra bởi nhiều chủng virus cúm A như.
H5N1, H5N6, H5N8.
H3N2, H9N2, H10N3. Một số quốc gia giáp biên giới với Việt Nam tiếp tục ghi nhận các ca cúm gia cầm trên người bao gồm H5N1.
H9N2. Trong nước, theo thông tin từ Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trước đây có phát hiện virus cúm Ah chín N hai lưu hành đàn gia cầm.
Đây là virus cúm gia cầm độc lực thấp, gây ra các triệu chứng nhẹ và không gây ra chết gia cầm hàng loạt.
Tuy nhiên, con người vẫn có thể bị lây nhiễm và mắc bệnh cúm gia cầm Ah9N2 nếu tiếp xúc và sử dụng gia cầm và các sản phẩm gia cầm nhiễm bệnh.
Hiện tại, đây đang là giai đoạn chuyển mùa, thời tiết thay đổi thất thường là điều kiện thuận lợi cho các mầm bệnh phát triển.
Gia tăng sự tương tác giữa các chủng virus cúm cùng với nguy cơ lây nhiễm từ loài động vật có vú.
Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiêm ẩn nguy cơ lây nhiễm các chủng virus cúm gia cầm sang người.
Cúm A là bệnh gây nhiễm trùng đường hô hấp và bệnh có khả năng lây lan rất nhanh, có thể bùng phát thành ổ dịch lớn.
Trên thế giới đã ghi nhận rất nhiều đợt cúm do chủng virus cúm A gây nên và làm tử vong hàng trăm người.
Nhóm virus cúm A bao gồm có 16 phân tuyết HA từ H1 đến H16 và 9 phân tuyết NA từ N1 đến N9, sự tái tổ hợp giữa các phân tử HA và NA.
Về mặt lý thuyết sẽ tạo ra nhiều phân tuyết khác nhau về độc tính và khả năng gây bệnh.
Với đặc tính cấu tạo đặc biệt, virus cúm A có thể dễ dàng thay đổi cấu trúc kháng nguyên, gây ra những triệu chứng nguy hiểm ở con người.
Ví dụ như cúm A H1N1, cúm A H5N1, cúm A H5N2.
H7N9. Bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao và lây lan nhanh trong cộng đồng, nhưng chúng có khả năng lây truyền các bệnh khác nhau. H7N9, H5N.
N1 lây nhiễm chủ yếu ở vật và đôi khi mới lây sang người.
Trong khi H1N1 thì bình thường cũng hay lây nhiễm ở người và cả những loài động vật như chim và lợn.
Phân biệt các loại cúm.
Cúm Ah1N1.
Cúm Ah1N1 là một bệnh nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính do virus cúm Ah1N1 gây nên.
Bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao và lây lan nhanh trong cộng đồng.
Bệnh thường dễ mắc và lây lan vào mùa đông xuân, nhưng khác với cúm thông thường là chỉ tấn công vào tế bào thuộc phần hô hấp.
Cúm Ah1N1 cũng có khả năng tấn công sâu vào tế bào phổi, gây viêm phổi, thậm chí là tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Bệnh có thể lây truyền từ người sang người theo đường hô hấp qua các giọt bọt và dịch tiết mũi họng của người bị bệnh ho, hát hơi.
Hoặc lây qua tiếp xúc một số đồ vật chứa loại virus qua bàn tay đưa lên mũi, miệng.
Những người mang virus cúm Ah1N1 có khả năng truyền virus cho những người xung quanh trong thời gian từ một ngày.
Tới khi 7 ngày sau kể từ khi có triệu chứng của bệnh.
Bệnh lây lan càng mạnh, càng nhanh khi có sự tiếp xúc trực tiếp với người bệnh, đặc biệt ở tập trung những nơi đông người như trường học, nhà trẻ.
Triệu chứng của bệnh cúm Ah1N1 cũng giống với những bệnh cúm giao mùa như sốt, đau cổ họng, hắt hơi, sổ mũi, đau nhức cơ.
Khoảng 50 bệnh nhân còn bị đau bụng, buồn nôn hay tiêu chảy.
Giống như cúm mùa, H1N1 cũng có thể gây bệnh cảnh nặng hơn như viêm phổi, khiến bệnh nhân ho nhiều, thở nhanh, khó thở, chụp X quang.
Theo các tổn thương phổi. Một số bệnh nhân sẽ có những triệu chứng như suy hô hấp cấp, phù phổi và tử vong.
Triệu chứng cúm Ah1N1 khác với cúm Ah5N1. Cúm Ah5N1 không có triệu chứng như sổ mũi, hắt hơi hay đau nhức.
Mà thay vào đó sẽ là bệnh cảnh của viêm phổi cấp tính do sốt, ho, khó thở.
Virus cúm Ah5N1 ở người hiện nay là virus Ah5N1 ở gia cầm lây cho người và chưa có virus cúm Ah5N1 lây truyền từ người sang người.
Virus cúm Ah5N1 xâm nhập vào người do tiếp xúc với da cầm và chất thải của da cầm bị bệnh.
Đó là khi chăn nuôi, vận chuyển giết mổ hoặc là gia cầm đã khỏe nhưng mang.
Cúm Ah5N1. Bệnh nhân sẽ sốt thành cơn hoặc sốt liên tục cả ngày, nhiệt độ có thể lên tới 40 hoặc 41 độ C. Bệnh có diễn biến nhanh chóng, tỷ lệ tử vong rất cao nếu được phát hiện sớm, điều trị kịp thời và có thể cứu sống bệnh nhân.
Do vậy, cần phải lưu ý đặc biệt ở khu vực có nhiều gia cầm, gà, vịt, ngàn, ngỗng chết hoặc bị bệnh, xuất hiện những biểu hiện ho, sốt, đau đầu, đau mỏi người.
Cúm Ah bảy N chín.
Virus cúm Ah7N9 là một chủng mới có nguồn gốc gen từ virus gia cầm và một số loài chim có khả năng lây nhiễm cho người, có thể dẫn tới viêm phổi nặng, có tỷ lệ tử vong trên 27%.
Đối với cúm Ah7N9 thì nguồn lây nhiễm chủ yếu là do tiếp xúc trực tiếp với gia cầm bị bệnh hoặc môi trường đã bị nhiễm virus như chuồng gà, chuồng vịt hoặc chất thải gia cầm.
Tuy nhiên, trong phần lớn các trường hợp không thể xác định được nguồn lây nhiễm và đường lây chính của virus hiện chưa rõ.
Đến nay, hầu hết bệnh nhân bị nhiễm virus.
H7N9 bị viêm phổi nặng.
Các triệu chứng sẽ bao gồm sốt, ho, khó thở.
Vậy phòng và điều trị cúm A như thế nào?
Đối với cá nhân, cần phải tăng cường những biện pháp vệ sinh cá nhân như rửa tay bằng xà phòng hoặc hóa chất sát khuẩn, đeo khẩu trang khi đi ra ngoài đường hay tiếp xúc với bệnh nhân bị cúm, xúc miệng, nhỏ mũi bằng dung dịch nước muối. Nâng cao thể trạng, ăn uống dinh dưỡng, cần để.
đối với cá nhân có thể tăng cường những biện pháp vệ sinh cá nhân như rửa tay bằng dương dịch nước muối hay tiếp xúc các bệnh nhân bị cúm xúc miệng nhỏ mũi bằng dương dịch nước muối